Quân đội ta luôn luôn dựa vào dân, bằng niềm tin và phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, công tác dân vận của quân đội đã góp phần quan trọng vào việc tuyên truyền vận động, tổ chức các phong trào cách mạng, động viên sức người sức của trong nhân dân.
Tất cả cho tiền tuyến, tất cả để đánh thắng quân xâm lược.
Vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất nước nhà, xây dựng và bảo vệ.
Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Chính nhờ làm tốt công tác dân vận, Quân đội Nhân dân Việt Nam luôn được nhân dân thương yêu, nuôi dưỡng, che chở, đùm bọc.
Một trong những nhân tố quan trọng đã giúp quân đội ta tạo nên sức mạnh to lớn, cùng toàn dân làm nên những chiến thắng vẻ vang.
Mà đỉnh cao là chiến thắng Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu và chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Trong các cuộc kháng chiến ấy.
Cán bộ chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam đã chịu đựng gian khổ, anh dũng hy sinh, kiên cường, kiên trì bám dân, bám địa bàn.
Làm tốt công tác dân vận, phục vụ nhiệm vụ chiến đấu, góp phần hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Công tác dân vận của Quân đội Nhân dân Việt Nam đã góp phần củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước, Bác Hồ.
Thể hiện trọn vẹn tấm lòng thủy.
công tác dân vận của quân đội nhân dân việt nam đã góp phần củng cố niềm tin của nhân dân đối với đảng nhà nước và nhân dân giao phó
công tác dân vận của quân đội nhân dân việt nam đã góp phần củng cố niềm tin của nhân dân đối với đảng nhà nước và nhân dân
Công tác dân vận của quân đội đã góp phần xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc, thế trận lòng dân, thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân.
Bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Tham gia giúp nhân dân phát triển kinh tế với hàng nghìn chương trình dự án phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng nông thôn mới, xóa đói giảm nghèo, thực hiện các cuộc vận động phong trào chính sách an sinh xã hội và chính sách hậu phương quân đội.
Trong phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai, cứu hộ, cứu nạn, quân đội luôn ở tuyến đầu, thực sự là lực lượng nòng cốt, xung kích.
Có mặt kịp thời ở những nơi xảy ra thiên tai dịch bệnh, không quản hiểm nguy, giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả, ổn định cuộc sống.
Những việc làm nghĩa tình đó làm cho hình ảnh.
Bộ đội Cụ Hồ, bộ đội của dân luôn tỏa sáng trong lòng nhân dân.
Hiện nay, đất nước ta đang đẩy mạnh sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong bối cảnh tình hình thế giới.
Khu vực có những diễn biến nhanh chóng, phức tạp, khó lường, thời cơ thuận lợi và khó khăn, thách thức đan xen.
Mặt trái của nền kinh tế thị trường đã và đang tác động mạnh mẽ, làm nảy sinh những mâu thuẫn, bức xúc trong xã hội.
Tình hình biên giới biển đảo còn tiềm ẩn nguy cơ gây mất ổn định, thiên tai, thảm họa, ô nhiễm môi trường, dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Các thế lực thù địch đang triệt để lợi dụng vấn đề dân tộc, tôn giáo, dân chủ, nhân quyền, những sơ hở yếu kém trong quản lý phát triển kinh tế xã hội của ta.
Để xuyên tạc vu khống, chống Đảng, nhà nước, quân đội, thúc đẩy tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, kích động lôi kéo.
Chia rẽ khối đại.
Đoàn kết toàn dân tộc, chia rẽ mối quan hệ giữa Đảng, Nhà nước với nhân dân và nhân dân với Đảng, Nhà nước và quân đội, thực hiện phi chính trị hóa quân đội.
Tình hình đó đặt ra và đòi hỏi toàn quân phải tiếp tục coi trọng và nâng cao chất lượng hiệu quả công tác dân vận, góp phần củng cố vững chắc lòng tin của nhân dân.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc, tăng cường mối quan hệ đoàn kết gắn bó máu thịt quân dân.
Để làm được điều đó.
Cấp ủy, chỉ huy các cơ quan đơn vị trong toàn quân cần thực hiện tốt một số nội dung nhiệm vụ chủ yếu sau đây.
Một là tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm túc các chỉ thị nghị quyết của Đảng về công tác dân vận.
Trọng tâm là nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và nghị quyết số 25 NQTU ngày 3 tháng 6 năm 2013 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Về tăng cường và đổi mới sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác dân vận trong tình hình mới.
Nghị quyết số 49 NQ QUTU ngày 26 tháng 1 năm 2015 của Quân ủy Trung ương về tăng cường và đổi mới công tác dân vận của quân đội trong tình hình mới.
Cấp ủy, cán bộ chủ trì các cấp cần nhận thức đúng, đề cao trách nhiệm, tăng cường lãnh đạo.
Chỉ đạo cơ quan đơn vị thường xuyên làm tốt công tác dân vận, phát huy vai trò trách nhiệm của cơ quan chính trị, đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là các đồng chí.
Nâng cao hiệu quả công tác dân vận của quân đội trong tình hình mới của Thượng tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Chương trình xin tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.